Mất nhiều cơ hội trong cuộc sống. Ngược lại, nếu được can thiệp sớm, hiệu quả điều trị thường rất tốt. Hiện nay, nguyên nhân dẫn đến dị tật này vẫn chưa được kết luận đầy đủ.
Trong giải phẫu xương bàn chân, các bác sĩ quan sát thấy các bất thường như là xương xiên kích thước nhỏ.
Cổ và đầu xương sên bị lật ngửa theo hướng vào trong.
Giới chuyên môn cho rằng tư thế nằm xấu của thai nhi khi còn trong bụng mẹ có thể là nguyên nhân gây khoèo chân.
Các khiếm khuyết của mầm xương hoặc yếu tố di truyền cũng có thể gây ra tình trạng này.
Ngay sau khi trẻ chào đời, khoèo chân có thể được phát hiện dễ dàng với những dấu hiệu như là chân khoèo vào hướng bên trong.
Giống hình ảnh chiếc gậy đánh gôn, có thể bị bàn chân khép nghiêng hoặc gập lỏng.
Bác sĩ thăm khám sẽ thấy bàn chân cứng, các cơ, dây chằng ở bàn chân bị co rút.
Quan sát thấy có những nếp làn da ở vị trí sau gót chân hay giữa bàn chân.
Không quan sát hay sở thấy khoảng giữa xương ghe và mắt cá trong.
Ngón chân cái của trẻ bị khoèo chân bẩm sinh thường ngắn hơn.
Các cơ ở cẳng chân của trẻ có thể bị liệt hoặc teo.
Qua thăm khám lâm sàng và kết quả chụp X quang xương bàn chân của trẻ.
Bác sĩ có thể chẩn đoán trẻ bị khoèo chân bẩm sinh.
Các bác sĩ phẫu thuật chỉnh hình sẽ có thể tư vấn cho cha mẹ về phương án điều trị cho trẻ.
Điều trị dị tật bẩm sinh khéo chân được khuyến cáo nên thực hiện sau khi trẻ chào đời 1 đến 2 tuần.
Lý do là từ xương khớp, bao khớp, dây chằng, gân đều mềm dẻo, linh hoạt, dễ thay đổi hình dạng.
Khi trẻ được điều trị sớm, bàn chân trở về tư thế bình thường.
Cũng sẽ không ảnh hưởng đến quá trình tập đi và dáng đi sau này của trẻ.
Trẻ trong giai đoạn tháng đầu sau sinh sẽ ít vận động chân hơn.
Và xương chân cũng đang giai đoạn phát triển nên sẽ phục hồi nhanh hơn sau điều trị.
Bàn chân khoèo bẩm sinh không quá phổ biến.
Nhưng chúng ta cũng không thể loại bỏ hoàn toàn nguy cơ trẻ mắc dị tật này.
Theo các bác sĩ, để giảm nguy cơ thai nhi bị dị tật khoèo chân.
Phụ nữ mang thai cần lưu ý.
Trước khi mang thai, phụ nữ cần được tư vấn tiêm phòng các loại vaccine cần thiết.
Một số bệnh thai phụ mắc phải trong quá trình mang thai có thể gây ra dị tật bẩm sinh ở thai nhi.
Không hút thuốc lá và cố gắng hết sức để không tiếp xúc với khói thuốc.
Không uống rượu bia khi mang thai.
Không tự ý dùng các loại thuốc chữa bệnh khi chưa có sự tư vấn của bác sĩ.
Nếu đang dùng thuốc chữa bệnh trước khi mang thai.
Phụ nữ cần tham khảo ý kiến các bác sĩ để dừng thuốc trước khi thụ thai.
Khám thai định kỳ ở những mốc quan trọng để theo dõi sự phát triển của thai nhi.
Trong quá trình mang thai, thai phụ cần ăn uống đầy đủ chất.
Tăng sức đề kháng để giảm nguy cơ ốm bệnh để tránh làm ảnh hưởng đến sự phát triển của thai nhi.
Thai phụ ăn uống đủ chất cũng giúp thai nhi đủ dinh dưỡng để phát triển toàn diện hơn.